Tất cả các hộ dân ở xã này bị cô lập hoàn toàn, nhiều nhà bị ngập sâu tới tận mái nhà. Trước tình thế khẩn cấp, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ trực tiếp dùng xuồng máy tiếp cận.
Di rời hàng trăm người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, đưa lên nơi trú ẩn an toàn, nhất là người già và trẻ nhỏ.
Tính đến 5 giờ chiều qua, tại xã Cẩm Duệ, huyện Cẩm Xuyên, lực lượng công an đã đưa gần 80 người già và trẻ nhỏ đến nơi an toàn.
Thì mưa lớn kết hợp với hồ Kẻ Gỗ và đập Bộc Nguyên xả lũ nên là gia đình em và tất cả các hộ trong thôn là chìm trong biển nước. Các tài sản là hầu như chìm trong biển nước, không còn một cái gì cả.
Thật may là trước khi lũ lên kịp thì các cán bộ công an tỉnh, huyện, xã đã phối hợp và đưa mẹ con em ra khỏi vùng lũ cùng các cụ già và trẻ em trong thôn.
Sáng nay thì cái lực lượng của công an nhân dân đã về phối hợp địa phương, giúp đỡ địa phương là thực hiện tốt.

Vào tháng 11 để người dân tham quan. Thưa quý vị, theo quy định tại Nghị định số 10 về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô trước ngày 1 tháng 7 năm 2021, xe chở khách trên 9 chỗ và xe đầu kéo bắt buộc phải lắp camera.
Đặc biệt là việc bắt buộc lắp camera cho xe khách và xe container là đúng với xu thế ứng dụng công nghệ trong quản lý hoạt động vận tải và nâng cao sự an toàn đối với hành khách.
Tuy vậy cho đến thời điểm này chưa có doanh nghiệp nào thực hiện, đa phần kiến nghị lùi thời gian do nhiều bất cập như là thiếu quy chuẩn thiết bị, tốn kém không nhỏ, lưu.
Và khai thác dữ liệu không dễ. Những ý kiến cụ thể như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau. Nếu có được cái camera giám sát trên toàn bộ hành trình của xe khách thì chắc chắn nó sẽ có tác dụng răn đe rất là mạnh đối với tất cả các lái xe và phụ xe, và nó cũng cung cấp những cái bằng chứng xác thực trường.
Đó là những đánh giá về tác dụng của việc bắt buộc lắp camera trên các phương tiện kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên, theo đánh giá chung cho biết, thị trường có nhiều loại camera giám sát.
Trong khi đó, Nghị định số 10 và Thông tư số 12 lại không đề cập đến quy chuẩn camera.
Trước đây, khi các doanh nghiệp lắp thiết bị giám sát hành trình thì lại có quy chuẩn riêng.
Do chưa có quy chuẩn cho camera giám sát nên nhiều doanh nghiệp đã lúng túng trong việc lựa chọn camera trên xe.
Cơ quan quản lý nhà nước ra cái quy định về lắp camera giám sát được ở quy định ở tại Nghị định 10 thì.
Hiện nay cũng chưa thấy có một ban hành một cái quy chuẩn nào và một cái quy định nào để nó rõ ràng.
Một khi đã ra quy định về lắp camera bên trong xe thì chúng ta cũng nên có một số quy định cứng.
Ví dụ như là về độ phân giải, về mức độ bao quát ở trong xe.
Về cái khả năng lưu nhớ chẳng hạn, cái hành trình trong một tuần của xe khách thì nó phải được lưu nhớ toàn bộ cái dữ liệu hành trình, dữ liệu ở bên trong xe trong suốt cái thời gian đó.
Bên cạnh đó, kể từ khi Nghị định số 10 có hiệu lực vào tháng 4 năm 2020, với quy định về bắt buộc lắp camera đối với xe trên 9 chỗ và xe container.
Chỉ trong vòng 15 tháng, các doanh nghiệp buộc phải hoàn thành yêu cầu này.
Trong khi đến thời điểm hiện tại.
Gần nửa thời gian trôi qua, quy chuẩn và hướng dẫn vẫn chưa có.
Điều này cũng đang gây không ít khó khăn cho chính những doanh nghiệp.
Chỉ cần những cái tiêu chí để sao cho về sau khi kiểm tra.
Nó đủ để đáp ứng được cái yêu cầu truy xuất dữ liệu của cơ quan quản lý thôi.
Còn đứng về phía doanh nghiệp thì người ta cũng nắm được thông tin để mà có cái đầu tư hợp lý.
Nó vừa đủ để đáp ứng yêu cầu của cơ quan nhà nước và không nhất thiết là phải đầu tư.
Tại buổi tọa đàm do Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam tổ chức.
Về vấn đề này, nhiều doanh nghiệp cho biết nếu đúng theo nghị định.
Mỗi xe khách phải lắp ít nhất 4 camera mới đủ để ghi hình lái xe, cửa lên xuống, khoang hành khách.
Tuy nhiên, cũng là việc lắp camera giám sát, thông tư số 12 lại quy định khác.
Bên cạnh đó, hiện nay các doanh nghiệp vận tải đang gặp khó khăn vì dịch covid mười chín.
Lại phải lắp đặt camera giám sát với chi phí khá lớn.
Lại là một khó khăn thách thức nữa mà doanh nghiệp phải vượt qua.
Hơn nữa, nếu triển khai thì trên mỗi phương tiện cũng cần phải tính toán đến sự an toàn.
Như các nguyên nhân dẫn đến chập điện, cháy nổ trên xe. Cũng có nhiều ý kiến đặt ra đó là cái vấn đề quy định là ghi hình cả đối với trên cái khoang chở hành khách, tức là ghi hình cả hành khách ngồi trên xe trong suốt cái quá trình là phương tiện lưu thông ở trên đường như thế.
Cơ sở pháp lý nó có cho phép hay không cũng là cái vấn đề các cái đơn vị đang đặt ra.
Việc bắt buộc lắp camera cho xe khách và xe container là đúng.
Với xu thế ứng dụng công nghệ trong quản lý hoạt động vận tải và nâng cao sự an toàn đối với hành khách.
Tuy vậy, để thực hiện đạt hiệu quả, bên cạnh việc ban hành quy chuẩn thiết bị.
Bộ Giao thông Vận tải cần có hướng dẫn cụ thể để các doanh nghiệp thực hiện.
Còn theo Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam thì hiện đang tổng hợp ý kiến.
Để kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải lùi thời hạn hoàn thành việc lắp camera theo quy định thêm 2 năm.
Tức là đến cuối tháng 6 năm 2023.
90 năm, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam ngày một lớn mạnh không ngừng.
Đã và đang phát huy truyền thống tốt đẹp của phụ nữ Việt Nam.
Vâng, những đóng góp của phụ nữ là không thể phủ nhận.
Không chỉ là những người phụ nữ giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Nhiều mô hình thi đua, nhiều việc làm thiết thực của.

Đang mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần quan trọng.
Vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội ở nhiều địa phương trên cả nước.
Và trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay thì chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn.
Một phong trào do chị em phụ nữ quận Hà Đông, thành phố Hà Nội phát động.
Kêu gọi ý thức bảo vệ môi trường, tạo nên sự thay đổi về nhận thức.
Và thói quen của người dân thủ đô và cả cộng đồng.
Thay đổi thói quen, tiến tới từ bỏ thói quen sử dụng túi ni lông.
Từ nhiều tháng nay, hội viên phụ nữ phường Quang Trung đã quen với việc sử dụng làn nhựa, hộp nhựa để đi chợ.
Trong năm 2020, Hội Phụ nữ phường Quang Trung đã tặng gần 2.000 làn đi chợ.
Và đến nay, nhiều người đã sử dụng làn và hộp đựng thực phẩm đi chợ.
Hạn chế đáng kể việc sử dụng túi ni lông đựng thực phẩm.
Chúng tôi đã triển khai cái mô hình mà sử dụng làn nhựa đi chợ để hạn chế sử dụng túi ni lông.
Và chúng tôi thấy triển khai cái này thì đối với hội viên thì khi đầu thì gặp rất nhiều khó khăn, trở ngại.
Mọi người thì chưa có người chưa ủng hộ và cũng có những ý kiến trái chiều là sử dụng làn đi chợ thì cồng kềnh và không có thuận lợi.
Nhưng khi chúng tôi đã triển khai qua tuyên truyền thì là chị em cũng thấy là cái thuận lợi trong sử dụng.
Thấy là giảm tải được sử dụng túi ni lông.
Và hai nữa là thấy đảm bảo sức khỏe của bản thân mình.
Cũng như là sức khỏe của gia đình.
Tính đến nay, 100% các đơn vị trực thuộc Hội Liên hiệp Phụ nữ quận Hà Đông đã thay thế các sản phẩm nhựa.
Bằng việc sử dụng cốc thủy tinh, cốc xứ hoặc bình thủy tinh khi hội họp tiếp khách.
Đây là một trong rất nhiều hoạt động hưởng ứng thực hiện phong trào chống rác thải nhựa gắn với phong trào vì môi trường trong sạch.
Phụ nữ thủ đô không đổ rác, phế thải ra đường và nơi công cộng.
Và cuộc vận động xây dựng gia đình 50 3.
Cơ sở hội có những các công trình phần việc chào mừng trong dịp kỷ niệm này.
Có những tuyến đường hoa, phục tuyến phố hoa và xóa điểm chân rác làm vườn hoa sân chơi.
Xây dựng mái ấm, nhà tình nghĩa, rồi tặng những cái phần quà cho phụ nữ yếu thế.
Người neo đơn, trẻ em không nơi nương tựa trên địa bàn của quận.
Những mô hình hay được Hội Liên hiệp Phụ nữ quận Hà Đông triển khai thời gian qua đã đạt hiệu quả rất thiết thực.
Đóng góp vào hiệu quả ấy cũng là nhờ công tác tuyên truyền luôn được đặt lên hàng đầu.
Cùng với việc tuyên truyền, Hội Liên hiệp Phụ nữ quận Hà Đông còn vận động 24 trên 24 tri hội phụ nữ các phường.
Xây dựng mô hình chống rác thải nhựa túi ni lông, tổ chức 34 buổi ra quân tổng vệ sinh môi trường.
Bóc xóa biển quảng cáo sai quy định và tổ chức đổi phế liệu giữ màu xanh.
Xây dựng thùng rác từ thiện, thùng rác thân thiện, thu được 21 triệu đồng quỹ từ thiện.
Trong suốt những năm qua thì những cái công tác mà mang giá trị nhân văn.
Lan tỏa ra trong cuộc sống ấy, thì hội phụ nữ người ta đã làm được cái điều này rất là rõ nét.
Ví dụ như là họ thành lập những cái tổ chức nhân đạo đến với các bệnh nhân trong các bệnh viện.
Những cái hành động của họ đều là xuất phát từ tâm của họ.
Họ đã lan tỏa đi các nơi và đã đồng hành cùng với các tổ chức khác.
Phối hợp rất là chặt chẽ trong cái vấn đề mà thiện nguyện và mang lại cái giá trị nhân văn trong cuộc sống.
Phụ nữ có vai trò quan trọng trong việc hình thành thói quen của các thành viên trong gia đình.
Trong đó có ý thức chung tay bảo vệ môi trường.
Bởi vậy những việc làm thiết thực mà các chị em phụ nữ quận Hà Đông nói riêng.
Và nhiều tổ chức hội phụ nữ nói chung trong cả nước đã và đang phát động.
Đã góp phần lan tỏa đi thông điệp về cải thiện môi trường.
Giúp nâng cao ý thức bảo vệ sức khỏe cho chính mình và cộng đồng.
Về hiệu quả mô hình bảo vệ môi trường của chị em phụ nữ quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi.